Tại Hà Nội, Bệnh viện K tổ chức hội thảo chẩn đoán và điều trị u vú bằng phương pháp sinh thiết có hỗ trợ hút chân không dưới siêu âm hay còn gọi là VABB.
Đây là một kỹ thuật hiện đại giúp loại bỏ u sơ tuyến vú lành tính nhanh chóng, hiệu quả, an toàn cho người bệnh.
Phương pháp này có thể loại bỏ hoàn toàn các khối u sơ tuyến vú lành tính với tỷ lệ tai biến rất thấp.
Đồng thời cho phép cắt bỏ hoàn toàn các tổn thương có kích thước thậm chí lên tới 5 cm.
Điều trị u xơ tuyến vú bằng phương pháp sinh thiết có hỗ trợ hút chân không dưới siêu âm được lựa chọn cho bệnh lý u vú lành tính, hạn chế tối đa thương tổn cho bệnh nhân.
Với phương pháp này, vết chọc ngoài da hầu như không nhìn thấy sau một vài tuần do đầu kim có kích thước chỉ 4 mm.
Đồng thời giảm thiểu chấn thương mô vú lành, tránh để lại các vết sẹo và co kéo bên trong do không phải bóc tách mô vú để bộc lộ tổn thương như phẫu thuật.
Thời gian tiến hành trung bình chỉ khoảng 30 phút, bệnh nhân hầu như không đau.
Không phải nằm viện và có thể đi làm bình thường ngay ngày hôm sau.